Theo nhận định của Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường, từ cuối tháng 3 và các tháng tới.
Theo quy luật hàng năm, chất lượng không khí sẽ được cải thiện hơn so với các tháng đầu năm.
Chất lượng không khí tại các đô thị được đánh giá dựa trên kết quả quan trắc tại 18 trạm quan trắc môi trường không khí tự động liên tục.
Đặt tại thành phố Hà Nội, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đang kiến tạo mạng lưới quan trắc môi trường không khí hiện đại và đồng bộ.
Từ trung mương đến địa phương nhằm xác định chính xác nguồn ô nhiễm, khả năng phát tán ô nhiễm để giám sát hiệu quả.
Cung cấp thông tin cho việc quyết định phương án kiểm soát và ngăn ngừa ô nhiễm không khí.
Bảo vệ môi trường và ứng phó với sự cố môi trường không khí.